Giao gọi tất cả các anh em của mình lại để cắm điện nghe thử cassette. Cầm chiếc phích cắm trên tay, Giao ấn vào ổ điện thì một tiếng nổ lớn phát ra, hất tung tất cả mọi thứ xung quanh.
Ông Đạt đang ngồi ăn ở ngoài, vội vàng chạy vào. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng, bốn đứa con, người bê bết máu nằm quằn quại dưới nền đất.
Kính thưa quý vị, một vụ việc gây chấn động huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai. Kẻ thù ác chế tạo mìn cướp đi sinh mạng của hai đứa trẻ.
Điều đáng nói, trước khi xuống tay trả thù sát hại hai sinh mệnh nhỏ tuổi, đối tượng đã dày công theo dõi và lên kế hoạch tinh vi suốt 2 năm trời, rồi gây án xong đã kịp dùng trí khôn xảo quyệt của mình xóa sạch gần như mọi dấu vết.
Và phải mất đến 2 năm sau đó, sát thủ gài mìn tại địa bàn xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ này mới bị lật tẩy.
Từ những dấu vết mờ tưởng chừng như đã bị bỏ sót và dư luận gần như đã chìm đi.
Hành trình 2 năm theo đuổi và phá án thành công với những gian truân khắc nghiệt, lắm khi tưởng là vô vọng của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai cho thấy một tinh thần kiên cường và nỗ lực phi thường.
Đó cũng chính là câu chuyện mà hành trình phá án kỳ này xin được trân trọng gửi tới quý vị.
Trôi qua, nhưng ông Lê Trọng Đạt sinh năm 1960 và bà Lê Thị Tình sinh năm 1966 ở ấp Suối Râm, xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, mỗi lần dở những bức hình còn sót lại của hai đứa.

Nhưng trong ngày 8 tháng 6 hôm xảy ra vụ nổ.
Ông Hải đưa con đi thi đến tận chiều mới về.
Khi các trinh sát đấu tranh với ông Hải về vấn đề này.
Thì ông Hải cho biết là buổi cuối nên ông đợi con thi xong rồi đón về luôn.
Trên thực tế là cái việc ở lại luôn.
Thì cũng không có một cái người nào, cơ sở nào chắc chắn là xác định là.
Tại cái thời điểm xảy ra vụ án mà Hải đang ngoài thị xã Long Khánh.
Tại vì chỉ nói là Hải là Hải ở lại luôn thôi, chứ còn là ở một mình ở cái nơi không ai biết.
Tức là cái nơi có người nhưng mà người ta không để ý.
Mà từ Long Khánh mà về tại Long Giao á.
Thì rất gần.
Cho nên là vẫn có khả năng là Hải có thể về được.
Để mà thực hiện cái vụ nổ.
Trong những lần làm việc với cơ quan điều tra.
Chính sự trả lời mạch lạc, đưa ra những lập luận logic.
Không để lại sự nghi ngờ gì của ông Đỗ Minh Hải.
Đã khiến các trinh sát để ý.
Mặc dù cơ quan công an đã dùng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để tìm kiếm chứng cứ.

Nhưng vẫn chưa lần ra được manh mối then chốt của vụ án.
Một lần nữa vụ án tưởng chừng lại rơi vào bế tắc.
Có những vấn đề mà cơ quan điều tra đã có.
Nhưng để mở ra.
Để mở ra cái chìa khóa đó.
Phải cả một quá trình.
Chứ không phải là để khi.

Là bế tắc, gọi là ship hồ sơ.
Trong hoạt động điều tra chúng tôi vẫn.
Có những biện pháp.
Sự công khai đã có những vấn đề bất lực.
Các biện pháp công tác khác.
Phải được triển khai dày đặc hơn.
Và cũng chính vì vậy.
Tụi tôi chưa bao giờ bỏ vụ án đó.
Tôi là thủ trưởng cơ quan điều tra.
Là người trực tiếp.
Làm trưởng ban chuyên án đấy.
Tôi chưa có lúc nào.
Mà tôi bỏ vụ án đấy.
Đi vào quên lãng.
Vụ án dường như đã bị khép lại.
Nhưng cái chết đau thương của hai cháu bé.
Và trách nhiệm nghề nghiệp.
Cứ ám ảnh.
Thôi thúc khiến những cán bộ chiến sĩ.
Phòng cảnh sát điều tra về trật tự xã hội công an tỉnh.
Quyết tâm phải tìm ra sự thật.
Tuy nhiên thì các cái hướng điều tra.
Nó đều rơi vào bế tắc.
Rồi bị bế tắc ở chỗ là gì?
Mặc dù rất chi tiết.
Rất nhiều công sức.
Rất nhiều biện pháp.
Tìm ra cái sợi dây liên hệ.
Là nó hoàn toàn không có.
Và sau đó thì.
Cái sự tính toán bằng một cái việc là.
Điều tra rộng hơn.
Về cái mối quan hệ của.
Mấu chốt để phá án.
Nó phải nằm từ cái chỗ.
Và ban chuyên án nghĩ rằng.
Đây là cái mấu chốt quan trọng nhất.
Và tìm được.
Phải xác minh cho được.
Ông Đỗ Minh Hải.
Có sở hữu cái máy cassette này hay không.
Và nếu có sở hữu.
Thì mua ở đâu?
Thông qua các mối quan hệ nào?
Cái này là.
Để chỉ ra một cái hướng điều tra mới.
Một tổ trinh sát lại tiếp tục lên đường.
Chở ông Đạt đi khắp các ngõ ngách.
Từ Đồng Nai.
Lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để tìm các chuyên gia giải mã chiếc máy.
Tổ công tác theo dõi di biến động của ông Hải.
Suốt một thời gian dài.
Ông Đỗ Minh Hải không để lộ bất cứ thông tin nào.
Y vẫn có những bằng chứng ngoại phạm.
Và không có bất kỳ chứng cứ nào buộc tội nghi can cả.
Tại thời điểm này.
Có một thông tin quan trọng.
Được các trinh sát viên tìm ra.
Đó là bắt nguồn từ một chi tiết rất nhỏ.
Trong một lần tình cờ.
Trinh sát phát hiện ra hàng tháng.
Hải cứ mỗi lần lĩnh lương xong.
Là lại biêu điện.
Chuyển toàn bộ lương hưu về.
Một địa chỉ ở quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi bố của ông Hải đã mất 2 năm trước.
Còn mẹ thì đang ở tại huyện Cẩm Mỹ.
Vậy ai là người nhận được số tiền này?
Cử một tổ.
Trinh sát.
Tức là Hải có mối quan hệ.
Với một người.
Ta phải gọi là.
Già nhân ngãi.
Mà non vợ chồng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thế thì chúng tôi lên.
Tại trên đây.
Và cái người bà con của Hải ở trên đây.
Chúng tôi điều tra.
Do là Hải đã có chuẩn bị đối phó từ trước.
Cho nên tất cả.
Là dàn xếp hết.
Tất nhiên chúng tôi phải áp dụng tổng hợp.
Các cái biện pháp nghiệp vụ.
Khi được xác minh thì người nhận số tiền đó.
Chính là vợ hai của ông Hải.
Cùng với hai người con.
Tháng nào ông Hải cũng lên thăm nom.
Tuy nhiên, làm cách nào để người vợ hai này?
Hoặc những người bà con của chị ta khai báo.
Thì lại là cả một quá trình tiếp theo.
Phát hiện này có thể coi là đầu mối của vụ án.
Nhưng làm thế nào để tiếp cận được?
Với người vợ hai này.
Để khai thác thêm những chi tiết quan trọng của vụ án.
Thì cần phải suy tính.
Khi mà tìm ra.
Cái cô vợ bé.
Tìm ra cô vợ bẻ.
Thì mới lần ra cái xét.
Thì trinh sát báo với tôi rằng là.
Cái diễn biến.
Của vấn đề cassette đó.
Đỗ Minh Hải.
Coi như là.
Đã có những cái phản ứng.
Để tìm cách.
Xóa cái dấu Z đó.
Để tìm cách.
Thông cung để dựng lại lời khai.
Của những người thân trong gia đình, những người biết việc.
Có sự tính toán rất kỹ lưỡng.
Về mặt nghiệp vụ.
Và sau này thì mình đã thuyết phục được.
Người em vợ là cung cấp những cái thông tin.
Là cực kỳ quan trọng.
Đã xác nhận, đã.
Khai thác được rằng là.
Là chính ông này ông đã.
Khi ông Hải ông mua cái máy cassette này vào.
Thì có đưa về tại nhà.
Của vợ của ông Hải.
Và thời điểm ông mua đó thì.
Người em của em vợ của Đỗ Minh Hải.
Đã chứng kiến được và.
Mô tả lại cái máy cassette.
Mà ông Hải mua và nó hoàn toàn phù hợp.
Với cái hình dạng đặc điểm.
Của cái máy cassette mà.
Ông Đạt là bị hại đã mô tả.
Kế hoạch gây án công phu và tỉ mỉ.
Luôn có nhiều cách đối phó.
Với cơ quan điều tra.
Thậm chí lái hướng điều tra sang hướng khác.
Để giúp Đỗ Minh Hải thoát tội.
Song chính vì quá cáo già.
Nên hung thủ đã biến mình thành đối tượng.
Tình nghi số 1 của vụ án.
Tuy nhiên, phải mất hơn 2 năm điều tra.
Thu thập chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Mới có thể kết tội hắn.
Lúc này ban chuyên án quyết định.
Ra lệnh bắt khẩn cấp Đỗ Minh Hải.
Nhưng bằng việc gửi giấy triệu tập.
Hắn lên Ủy ban Nhân dân xã Long Giao.
Ban chuyên án đặt ra.
Trong vòng 7 ngày.
Là phải đấu tranh để làm sao.
Để cho đối tượng Đỗ Minh Hải phải thừa nhận cái hành vi này.
Đó là một cái nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Đối với tổ trinh sát.
Cũng như là lực lượng điều tra thời điểm đó.
Xác định rõ.
Đây là một đối tượng đã thực hiện cái hành vi phạm tội.
Và cái sự đối phó rất tinh vi.
Kể cả cái việc.
Chuẩn bị phòng bị rồi.
Lời khai của người thân.
Cũng như lời khai của bản thân.
Trong quá trình suốt 2 năm mấy tháng làm việc thì.
Đối tượng không bộc lộ bất cứ một cái thiếu sót.
Một cái sơ hở nào cả.
Cho nên không dễ dàng.
Để đối tượng Đỗ Minh Hải.
Khai nhận ra cái hành vi phạm tội này.
Ngày 4 tháng.
Năm 2000.
Năm 2007, sau hơn 2 năm xảy ra vụ án, Hải bị bắt khẩn cấp để điều tra vụ sử dụng chất nổ để giết người.
Khám xét nhà đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ các vũ khí mà đối tượng này chôn giấu tại vườn nhà là một khẩu súng thường tấn công AR-15, một khẩu AK không báng cùng một hộp tiếp đạn, một khẩu súng lục K54 và một băng đạn.
Đặc biệt, cơ quan điều tra thu được những bằng chứng quan trọng về việc người này có mua chiếc máy cassette tại thành phố Hồ Chí Minh, khiến cánh cửa của vụ án dần được mở. Mấu chốt quan trọng nhất là chúng tôi thu thập được cái cuốn sổ chi tiêu gia đình. Thì trong đó mà có một
Khoản chi tiêu vào cái khoảng thời gian là phù hợp với cái khoảng thời gian mà cái số tiền mà Hải mua cái máy cassette. Khoản tiền là 280.000. Và sau này khi chúng ta đấu tranh nó phù hợp với cái lời khai của cái người em của Đỗ Minh Hải trước đây là chúng ta đã thu thập được là có mua với cái giá trị như thế.
Và cộng với những cái đó thì đó là những cái tài liệu, đó là những cái tài liệu để đấu trực tiếp đến khi Đỗ Minh Hải thừa nhận.

qua một số tài liệu đối với những tài liệu của đội minh hải đối với những tài liệu của đội minh hải đối với những tài liệu của đội minh hải
Qua một thời gian đấu tranh, các điều tra viên đã bắt giữ đối tượng Đỗ Minh Hải cúi đầu nhận tội.
Vốn am hiểu về bom đạn từ thời trong quân ngũ nên Hải dễ dàng chế tạo mìn.
Trước thời điểm xảy ra vụ nổ 2 năm, vào khoảng năm 2003, Hải mua một chiếc cassette làm bình phong.
Và cũng là mồi nhử cùng với 4 thỏi thuốc nổ TNT, 4 kíp nổ và một số đồ vật khác lượm được từ nhiều nơi.
Khi đã chuẩn bị đầy đủ, Hải đem cất vào tủ riêng, cấm tiệt vợ con vào buồng sờ mó đồ đạc khi ông ta đi vắng.
Ngày 7 tháng 6 năm 2005, biết tin gia đình ông Đạt sẽ chuyển về nhà mới.
Ngay sát nhà mình, Hải quyết định kế hoạch cài bom để sát hạ ông Đạt.
Khoảng 3 giờ 30 phút ngày 8 tháng 6 năm 2005, hắn bí mật đem chiếc bao có dấu quả mìn đến nhà cũ của ông Đạt để lại, sau đó ra về.
Mọi việc chỉ diễn ra 15 phút, diễn ra trong tối, nên ngay cả vợ con hắn cũng không hề biết.
Nhưng khác với tính toán, người châm ngòi nổ lại là những đứa trẻ vô tội, chứ không phải là kẻ thù số một của hắn.
Và đến 6 giờ kém 20 thì đưa con đi thi.
Đi thi lên trường Nông Văn Hiến ở Long Khánh thì khoảng gần 7 giờ kém 15 thì có tin là nghe nhà ông Đạt nổ.
Thì ông bảo là không Đạt không chết mà chết hai đứa con thì tôi cũng rất là ân hận, hối hận. Tôi thấy việc làm như vậy là sai với lại pháp luật.
Người chỉ huy khi có những cái thông tin, có được những vấn đề để mà là mấu chốt và phát triển.
Người ta họp cả ban chuyên án.
Ban chuyên án đó gồm có trưởng phòng hình sự, phó phòng hình sự, các đội nghiệp vụ.
Và lãnh đạo của phòng kỹ thuật hình sự, lãnh đạo của công an huyện nơi đó.
Những đơn vị có liên quan người ta phải trưng cầu khi ta mời cả ở trên xuống, trên bộ xuống.
Và cần thiết người ta cũng mời cả quân đội để người ta tham khảo ý kiến.
Mời cả an ninh tham gia, mời cả các huyện để tham gia để cùng có ý kiến đấy.
Chứ không riêng gì đồng chí nào cả.
Cho nên là nói để điều tra vụ án đồng chí nào đó, có thể nói rằng là đây là của tôi cũng không phải.
Đấy là cái sự tập trung cao độ.
Của tất cả các lực lượng tổng hợp.
Nhưng trong đó có những người được sử dụng đặc biệt để làm những nhiệm vụ đặc biệt.
Với hai tội danh giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Đỗ Minh Hải trong hai phiên sơ thẩm và phúc thẩm đều kết luận.
Hung thủ phạm tội ác nghiêm trọng cần phải loại trừ vĩnh viễn khỏi đời sống xã hội.
Nên đã tuyên án tử hình.
ngày hai mươi hai tháng sáu năm hai nghìn chín
Hội đồng thi hành án hình sự tỉnh Đồng Nai đã tiến hành án tử hình đối với đối tượng Đỗ Minh Hải.
Tại nhà anh Viện khoảng 17 h 40 phút tối.
Chị nhà đưa cái hộp cho anh Nguyễn Văn Thắng.
Em trai của anh Viện, xem.
Do không biết, anh Thắng đã mở chiếc hộp vặn công tắc trên đài.
Ngay lập tức, quả mìn đã phát nổ.
Khoảng 18 h chiều ngày 31 tháng 10 năm 2000.
Cả khu tập thể Lữ đoàn 971, xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn, Hà Nội, kinh sợ khi nghe thấy một tiếng nổ rất lớn.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.

nổ khiến ba người chết và một người bị thương nặng
tất cả đều là thân viên gia đình của anh nguyễn văn viện
tất cả đều là thân viên gia đình của anh nguyễn văn viện

em họ của anh viện bị thương nặng
Hiện trường vẫn được công an huyện Sóc Sơn bảo vệ. Khi tôi nhận lệnh điều động của đồng chí trưởng công an huyện thì chúng tôi là những người xuống hiện trường sớm nhất. Đến hiện trường thì tôi từ ngày tôi vào công an cho đến ngày.
một thảm án hy hữu một hiện trường vô cùng thương tâm